Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nay Y Blang, trú tại Buôn Mương Bê, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo có trạng năm 2019, nay Y Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, kích động ly khai tự trị.
Nay Y Blang tổ chức tụ tập nhóm họp cầu nguyện trái phép, cung cấp thông tin sai sự thật về tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, vu cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận và khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Y Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Đồng Minh Chính, Chủ tịch Ubnd xã Thụy Trường.
Nguyễn Mậu Tuyến, Phó Chủ tịch UBND xã Thụy Trường và Bùi Anh Bính, nguyên cán bộ địa chính xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Mai Văn Bấn về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Bấn đã khai thác tài nguyên khi không được cấp phép, gây thiệt hại về tài sản nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Chính, Tuyến và Bính đã không chỉ đạo kịp thời và thực hiện các biện pháp ngăn chặn để Bấn có hành vi.
Thuê người múc vận chuyển đất và hút cát khoáng sản trái phép gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Sĩ Toàn, trú tại 11 Đặng Chiêm, phường Hương Sơ, tp Huế.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an xác định từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023.
Trong thời gian này, Toàn thường đưa ra thông tin gian dối về tài sản của bản thân.
Và lôi kéo nhiều người cùng tham gia góp hụi với những dây hụi góp với số tiền lớn từ 2 triệu.
Cho đến 5 triệu đồng mỗi ngày. Nhưng khi người góp hụi đến hạn bốc hụi thì Toàn hứa hẹn nhiều lần.
Và không trả. Ngoài ra Toàn còn tham gia góp hụi tại các chủ hụi khác, sau đó xin bốc hụi trước.
Với số tiền lớn từ 300 triệu cho đến 500 triệu đồng. Nhưng khi bốc hụi xong thì Toàn không.
Đóng hụi tiếp mà chiếm đoạt với số tiền trên. Và với thủ đoạn này, tổng số tiền Toàn đã chiếm.
Đoạt tài sản của nhiều nạn nhân là hơn 5 tỷ đồng.
Thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp xe máy tại nhiều địa bàn trong tỉnh Nghệ An, Hoàng Văn Tông sinh.
Năm 1987, trú tại thị xã Cửa Lò, đã bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An bắt giữ để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận lợi dụng sự sơ hở của người dân, từ năm 2023 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản là xe máy tại các huyện Tương Dương, Diễn Châu.
Nghi Lộc và thành phố Vinh. Hiện công an huyện Tương Dương đã thu hồi được 3 xe máy và đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng chuyên án. Còn tại Hưng Yên, Công an huyện Văn Giang phối hợp cùng Công an xã Long Hưng.
Tiến hành kiểm tra tại khu vực trước cổng và trong sân nhà của Nguyễn Văn Khởi ở thôn Như Phượng Hạ.
Xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã phát hiện trước cổng và trong sân nhà của Khởi.
Có nhiều xác pháo bằng giấy báo. Qua quá trình làm việc, Khởi đã khai nhận là người đốt quả.
Pháo nổ tự chế ở khu vực cổng nhà vào sáng ngày 23 tháng 1 năm 2024. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Văn Giang đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Khởi. Kết quả thu giữ gồm 7,8 kg pháo.
Nổ, 1,2 kg thuốc pháo nổ và một số vật chứng khác liên quan đến việc sản xuất pháo.
Với hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Và tội buôn bán hàng cấm, Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc cùng trú tại xã Đô Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam. Trước đó, tại xóm Ngọc Sơn, xã Đô Thành.
Huyện Yên Thành, lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện hai đối tượng Hồ Văn Mạnh và Trần.
Thị Ngọc có hành vi cất giữ 110 bao tải các loại có chứa vẩy tt với tổng khối lượng gần 2.900 kg.
Trị giá hơn 14 tỷ đồng. Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên.
Quan đến nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên. Qua đấu tranh, đối tượng Mạnh khai nhận mua vẩy tê tê.
Từ nước ngoài về cất giấu tại nhà Trần Thị Ngọc, sau đó phân loại và làm sạch với mục đích bán kiếm lời.
Tin an ninh trật tự, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi.
Tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó, qua công tác nắm tình hình và bằng các.
Biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân phối hợp với.
Công an phường Bình Hưng Hòa A ập vào kiểm tra nhà hàng 279 trên đường Bình Long, phường Bình Hưng.
Hòa A phát hiện 11 đối tượng tại hai phòng hát karaoke nghi vấn sử dụng ma túy. Tại đây thu giữ.
Gần 5,8 gram ma túy tổng hợp và một số dụng cụ sử dụng ma túy. Sau khi củng cố hồ sơ tài liệu.
Chứng cứ, Công an quận Bình Tân đã ra quyết định tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức.
Sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy. Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận vừa biểu dương và thưởng.
Nóng cho ban chuyên án bắt giữ hơn 1 tấn pháo lậu trên địa bàn huyện Đức Linh. Trước đó vào lúc.
9 h 30 phút ngày 25 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Đức Linh bắt quả tang.
Đối tượng Lưu Văn Nhượng, 51 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, điều khiển xe ô tô.
Bán tải dán biển số giả, vận chuyển pháo nổ từ biên giới Campuchia thuộc tỉnh Bình Phước về.
Xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh để giao cho Lê Thị Tươi, 52 tuổi, trú tại xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh.
Kiểm tra bên trong xe phát hiện 22 bao tải bên trong có chứa 400 hộp pháo hoa loại 49 ống phóng.
Hộp pháo hoa nổ loại 100 ống phóng và 18 bịch pháo bi, tổng trọng lượng khoảng 849 kg.
Từ lời khai của đối tượng, công an huyện Đức Linh đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của.
Nguyễn Ngọc Tuấn, 39 tuổi, trú tại xã Sùng Nhơn, huyện Đức Linh, phát hiện và thu giữ thêm.
Ba hộp pháo hoa nổ, 3 bịch pháo bi, tổng trọng lượng 183 kg.
Số pháo này là của Hồ Thị Thu Hường, 36 tuổi, trú tại xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh.
Mua của Nhượng, sau đó cất giấu tại nhà Tuấn. Tổng trọng lượng pháo thu giữ được ở cả hai địa điểm.
Là 1.032 kg. Hiện công an huyện Đức Linh đã tạm giữ 4 đối tượng để điều tra.
Được biết, đây là chuyên án đấu tranh với các đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán pháo.
Trái phép trên địa bàn tỉnh Bình Thuận lớn nhất từ trước đến nay.
Trước những thành tích của ban chuyên án, Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh.
Đã biểu dương và thưởng nóng 20 triệu đồng cho ban chuyên án.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nay Y Blang.
Trú tại Buôn Bưng Bê, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, vào năm 2019, Nay Y Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Kích động ly khai tự trị, Nay Y Blang tổ chức tụ tập nhóm họp cầu nguyện trái phép.
Cung cấp thông tin sai sự thật về tự do tín ngưỡng tôn giáo tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Vu cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Nay Y Blang đã thừa nhận khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Nhằm chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông.
Cũng như hỗ trợ phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an các địa phương đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm duy trì bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Trong những ngày cận Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, trước nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Gia Lộc đã tập trung tối đa lực lượng phương tiện.
Chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ, công an các xã, thị trấn để thực hiện công tác tuần tra.
Hướng dẫn và điều tiết giao thông để các tuyến giao thông luôn được thông suốt.
Giúp việc đi lại của người dân được thuận tiện. Ngoài lực lượng cảnh sát giao thông ra thì Đảng.
Lãnh đạo đơn vị cũng đã tăng cường các lực lượng cảnh sát khác.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông tập trung tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào xử lý những lỗi nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong đó là chuyên đề nồng độ cồn, người điều khiển vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý quyết liệt tất cả các trường hợp vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Và bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến tận người dân, các cơ sở trường học, giáo dục để tuyên truyền phổ biến.

Trên địa bàn. Trong các buổi chiều, tối, chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Cũng được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Sau hơn một tháng triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng chức năng đã xử lý gần 100 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Xử phạt gần 400 triệu đồng. Lực lượng cảnh sát giao thông mà tham gia kiểm tra nồng độ này là rất tốt cho người dân, vì khi uống rượu bia là người dân thì không nên tham gia giao thông, vì nó ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề giao thông với lại vấn đề kinh tế gia đình. Còn bản thân mình thì khi tham gia giao thông mình không bao
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông còn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ trong tỉnh.
Phát hiện, ngăn chặn, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Như vận chuyển hàng cấm là pháo nổ, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động xây dựng.
Kế hoạch tuần tra kiểm soát lưu động khép kín địa bàn.
Tập trung vào những địa bàn công cộng và tập trung vào những đối tượng là thanh thiếu niên.
Đi xe không biển kiểm soát, chở 3, chở 4, lạng lách đánh võng.
Và mang theo những hung khí thô sơ, gây rối, mất trật tự công cộng.
Thời gian tiếp theo, nhất là trong giai đoạn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Gia Lộc sẽ tiếp tục tập trung lực lượng.
Phương tiện để kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến lĩnh vực kinh doanh vận tải hành khách.
Đồng thời, lực lượng công an cũng đẩy mạnh công tác tuần tra khép kín địa bàn.
Nhằm kịp thời phòng ngừa, phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông nhằm giúp người dân yên tâm đi lại, tham gia các lễ hội đầu xuân.
Thưa quý vị, Trạng Nguyên Nhí là sân chơi kiến thức do Đài Truyền hình Việt Nam.
Thực hiện dành cho các em nhỏ từ lớp 2 đến lớp 4.
Sau 3 mùa giải, chương trình đã trở thành điểm hẹn yêu thích của nhiều khán giả nhí và các bậc phụ huynh.
Tuy nhiên, thời gian qua, một số tài khoản mạng xã hội đã có hành vi lợi dụng danh nghĩa.
Giả mạo thương hiệu của Đài Truyền hình Việt Nam để đăng tải thông tin tuyển thí sinh cho chương trình này.
Những hình ảnh, thông tin do các đối tượng này đưa ra được thiết kế tinh vi.
Khiến nhiều khán giả và bậc phụ huynh dễ dàng tin tưởng và bị mắc lừa.
Vị phụ huynh này muốn tìm hiểu thông tin về cuộc thi cũng bị nhầm lẫn vì trang web lừa đảo này.
Có yêu cầu là phải nộp cái phí tiền triệu đấy. Nên là tôi thấy nó cũng khá là lăn tăn. Thế sau đấy thì tôi cũng có tìm hiểu lại, nhận thấy là đây là cũng không phải là cái thông tin chính thức.
Sau khi mà tôi có cái kiểm chứng thì bên tự nhận là ban tổ chức thì đã khóa tài khoản và khóa thông tin, cũng không liên lạc với tôi nữa.
Hành vi vi phạm pháp luật này không chỉ gây thiệt hại cho khán giả mà còn tổn hại tới uy tín của Đài Truyền hình Việt Nam.
Tạo tác động không tốt đến các nhà đầu tư.
Theo đại diện ban tổ chức cuộc thi Trạng Nguyên Nhí khẳng định, đây là format VTV3 xây dựng và sản xuất.
Chương trình chưa có kế hoạch thực hiện mùa năm 2024 nhưng đang tràn lan các page mạo danh mời gọi tham gia mùa mới.
Chúng tôi cũng đã có cái thông tin chính thức rằng là ít nhất là với Chặng Nguyên Nhí là chưa có kế hoạch tổ chức năm 20.
Chúng tôi muốn khẳng định rằng là VTV không sản xuất bất cứ chương trình nào mà đòi hỏi khán giả.
Người tham gia phải đóng góp về vật chất.
Mọi người chỉ có đóng góp về tinh thần, về năng lực, về khả năng của mình hoặc là về sự nhiệt tình của mình thôi.
Chứ chương trình các.
Chương trình của VTV, bất cứ chương trình nào họ không yêu cầu người tham gia phải đóng tiền.
Thế nên là chúng tôi muốn nhân đây chúng tôi cũng muốn chia sẻ nữa là ít nhất là nếu chúng ta thấy có cái mời đóng tiền bằng bất cứ hình thức nào.
Thì có thể khẳng định là 99,9% là đấy là lừa đảo.
Không chỉ là mời tham gia có đóng phí, những kẻ xấu đã có hành vi mời người tham gia chương trình đầu tư tổ chức.
Qua thông tin khán giả gửi về thắc mắc, đại diện kênh VTV3 cho biết.
Đã có người chuyển khoản tới 1,7 tỷ đồng.
Ban tổ chức chưa kiểm chứng được sự việc, nhưng rõ ràng từ các trang giả mạo để mời gọi tuyển sinh, mời tham gia chương trình của VTV.
Đang thực sự là mối nguy hiểm không chỉ với túi tiền của các phụ huynh và nhà đầu tư. Tử thông qua một bài luận ngắn.
Mà còn tới tinh thần của các em nhỏ và ảnh hưởng uy tín của chương trình nói riêng, của VTV nói chung.
Không chỉ Trạng Nguyên nhí, rồi chiến sĩ nhí, rồi ca sĩ nhí, người mẫu nhí.
Tức là họ đang khá là tập trung.
Vào các cái đối tượng phụ huynh và có con nhỏ. Xin khẳng định là tất cả các cái chương trình mà VTV sản xuất.
Thì đều có cái thông báo chính thức ở những cái nền tảng chính thức của Đài Truyền Việt Nam.
Ví dụ như trên báo chí thì sẽ có tạp chí VTV Times, trên sóng truyền hình thì đương nhiên rồi.
Còn trên đặc biệt chúng tôi muốn nhấn mạnh là trên các nền tảng mạng xã hội thì quý vị khán giả.
Ví dụ như với cụ thể với trường hợp của Trạng Nguyên Nhí, của chúng tôi là chiến sĩ nhí, vân vân.
Thì sẽ chỉ có.
Thông tin chính thức trên trang fanpage của VTV3 có tích xanh. Thời gian qua, các nhóm đối tượng đã sử dụng hình ảnh của Đài Truyền hình Việt Nam để lừa đảo.
Thủ đoạn của các nhóm đối tượng là thường tìm kiếm người chơi cho các chương trình giải trí.
Chúng còn cắt ghép giả mạo nhiều văn bản có chữ ký của người đứng đầu cùng logo của VTV để tạo lòng tin.
Bằng rất nhiều hình thức, các đối tượng lừa đảo trực tuyến thường xuyên thay đổi chiêu trò.
Nên người dân cần tỉnh táo, tìm hiểu thật kỹ để tránh sập bẫy lừa đảo.
Khuyến cáo người dân cảnh giác khi thấy có những yêu cầu chia sẻ, nhấn like, làm nhiệm vụ, hưởng hoa hồng trên mạng xã hội.